Còn tại tỉnh Tuyên Quang, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Hồng Phong.
Sinh năm 1989, trú tại huyện Chiêm Hóa về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào ngày 31 tháng 5 tại quốc lộ 2 đoạn qua xã Đội Bình, huyện Yên Sơn, đối tượng Lê Hồng Phong điều khiển xe ô tô đã vượt quá tốc độ cho phép.
Khi bị lực lượng cảnh sát giao thông ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra, Phong không chấp hành, tăng ga lao thẳng về phía tổ công tác để bỏ chạy.
Tổ công tác sử dụng xe đặc chủng truy đuổi, chỉ đến khi đến xã Đội Bình, huyện Yên Sơn và bị xe cảnh sát giao thông khóa đuôi phía sau thì lái xe mới chịu dừng lại.